ngoài ra thiết bị này còn được tích hợp bình oxy để cung cấp dưỡng khí cho bệnh nhân nằm bên trong
Chúng tôi rất muốn làm thế nào để cho có giá thành rẻ nhất để có thể phục vụ được số đông.
Hơn nữa là phải chủ động được các cái nhóm vật liệu ngay cả khi mà Việt Nam có dịch và bị cách ly.
Cho nên là chúng tôi hy vọng là cái sản phẩm nó có thể rẻ nhất và có tái sử dụng được nhiều lần.
Trong quá trình nghiên cứu và chế tạo, chúng tôi cũng có đi đánh giá.
Có một đơn vị khách quan thứ ba để cùng kiểm tra.
Và hoàn thiện sản phẩm.
Và tới đây nữa là để có công bố cái tiêu chuẩn cơ sở cũng như là để xin cái giấy phép lưu hành.
Sau 3 tháng nỗ lực, cùng sự hỗ trợ từ các chuyên gia y tế, thiết bị hoàn chỉnh đầu tiên đã được hoàn thành.
Ngày 14 tháng 10 vừa qua, nhóm nghiên cứu Đại học Bách khoa Hà Nội đã trao tặng những chiếc cáng cách ly đầu tiên.
Tới Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Mong muốn của chúng tôi là các cái nhóm nghiên cứu sẽ tiếp tục hoàn thiện. Tất nhiên là.
Thông qua các cái bước mà sử dụng thử nghiệm của chúng tôi.
Thế thì tiếp tục hoàn thiện nó để càng ngày nó càng hoàn thiện hơn để chúng ta có được một cái thiết kế tốt.
Thế thì nếu như mà dịch bệnh nó xảy ra ở mức độ hạn chế như thế này.
Thì chúng ta sẽ có một cái thiết kế để dự trữ.
Chúng tôi cũng rất là mong muốn rằng nếu như mà dịch bệnh xảy ra.
Thì sẽ có sự góp sức của nhiều nhà sản xuất để chúng ta có thể chủ động được các trang thiết bị.
Thiết bị băng ca của nhóm nghiên cứu trường Đại học Bách khoa Hà Nội đã vượt qua gần 2.000 đối thủ.
Từ 79 quốc gia trên thế giới để nhận được khoản tài trợ trị giá 1 triệu USD.
Bên cạnh sáng chế băng ca vận chuyển bệnh nhân.
Nhóm nghiên cứu đang tiếp tục hoàn thiện bộ trang phục phòng hộ đặc biệt cho nhân viên y tế.
Khi tiếp xúc với nguồn lây nhiễm covid 19.
Còn nếu bạn chưa biết chơi nhạc cụ thì cũng không có gì phải lo lắng.
Bởi lẽ chỉ cần có niềm đam mê thì bạn có thể tham gia lớp học đàn guitar mà không phải lo trả phí.
Chúng tôi đang muốn nói đến một câu lạc bộ dạy đàn guitar đang thu hút được rất nhiều bạn trẻ.
Đặc biệt là các bạn sinh viên ở các trường đại học.
Họ đến đây để giao lưu, đồng thời được học hỏi và làm quen với một bộ môn nghệ thuật đầy ý nghĩa.
Hãy cùng Sống đẹp ngày hôm nay đến thăm lớp học này trong buổi sáng ngày hôm nay.
Hôm nay tôi đến đây là để tham gia lớp học đàn của anh Trường.
Tôi cũng có tìm hiểu qua trên mạng là câu lạc bộ của anh là miễn phí ạ.
Tôi cảm thấy có hứng thú thì là tôi tham gia thôi.
Đó là chia sẻ của em Đỗ Thị Thu Hà, một trong số các thành viên của câu lạc bộ guitar Học viện Công nghệ Bưu chính Viễn thông.
Được thành lập cách đây.
Gần 10 năm, câu lạc bộ này đã và đang dạy nhạc lý và chơi guitar miễn phí cho các bạn sinh viên yêu nhạc trên địa bàn toàn thành phố Hà Nội.
Câu lạc bộ guitar thiện nguyện PGC với phương châm là âm nhạc và tình bạn.
Thì luôn luôn đề cao những giá trị cốt lõi đẹp nhất của tình bạn và cũng như là những phương châm đào tạo âm nhạc một cách bài bản.
Nên tôi muốn rằng là đem những kiến thức chuyên môn đó.
Để đưa đến cho các.
Và tôi nghĩ rằng là điều này chắc chắn sẽ hỗ trợ rất nhiều và rút ngắn con đường để các bạn tự học một cách trọn vẹn nhất.
Sau những bộn bề trong cuộc sống hay những căng thẳng của việc học tập.
Những bạn trẻ đã đến với câu lạc bộ guitar này để giải tỏa những áp lực.
Họ tìm thấy ở đây sự lạc quan, yêu đời.
Sự gắn kết với cộng đồng để từ đó có thêm nghị lực trong công việc và học tập.
Tôi rất là vui khi được tham gia câu lạc bộ này ạ.
Trước đó thì tôi đã có tìm hiểu ở trên mạng.
Và thông qua bạn bè tôi biết được là PGC là một câu lạc bộ mang tính chất là thiện nguyện ạ. Và.
Mà nó không chỉ là thiện nguyện một vài thời gian nhất định.
Nhưng mà câu lạc bộ đã được duy trì cái hình thức là dạy miễn phí.
Suốt 12 năm qua.
Và kể từ đấy là tôi đã tìm hiểu và từ đấy đã xây dựng một niềm tin tưởng.
Đến để học thử để được trải nghiệm những cái mà âm nhạc miễn phí.
Và những cái lớp nhạc lý mà anh Trường đã dạy cho các bạn khóa.
Từ suốt nhiều năm qua.
Tính đến thời điểm này thì là câu lạc bộ đã phát triển được.
Những mô hình lớp nhạc thiện nguyện được 12 năm.
Và cũng có trên 1.000 thành viên đã được đào tạo guitar miễn phí.
Và khóa khai giảng ngày 25 tháng 10 này thì cũng không nằm ngoài ngoại lệ.
Và các bạn khi tham gia vào câu lạc bộ cũng như là tham gia lớp phổ cập guitar của PGC.
Thì đều không phải đóng bất kỳ một khoản phí nào để tham gia học.
Và đặc biệt là những bạn có hoàn cảnh khó khăn thì câu lạc bộ sẽ xem xét.
Và dành tặng cho các bạn những cây đàn guitar để các bạn có thể theo đuổi niềm đam mê của bản thân.
Được biết, câu lạc bộ guitar do thầy Trường phụ trách diễn ra vào chiều chủ nhật hàng tuần.
Trong các buổi học, ngoài tập luyện các kỹ thuật chơi guitar.
Học viên còn được thực hành để có thể củng cố những kỹ năng mà các thầy đã hướng dẫn.
Bao nhiêu năm qua, cây guitar với những âm thanh tuyệt vời của nó.
Đã thúc đẩy phong trào văn nghệ của thủ đô trở nên đa dạng, phong phú.
Làm cho Hà Nội văn minh hơn, đẹp hơn lên rất nhiều.